Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án mua bán, tàng trữ, vận chuyển vật liệu nổ trái phép, thu giữ gần 1 tấn thuốc nổ và tạm giữ hai đối tượng có liên quan trong chuyên án.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng ngày mười tháng 5, lực lượng ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Thụ sinh năm 1975 và Lê Văn Toản sinh năm 1976 cùng trú tại huyện Lệ Thủy.
Đang tổ chức vận chuyển lên xe 21 bao tải được đóng gói rất cẩn thận. Bước đầu làm rõ, hai đối tượng Thụ và Toản khai nhận bên trong các bao tải là thuốc nổ với tổng trọng lượng là 8.
120 kg được các đối tượng thu mua từ địa bàn tỉnh Quảng Trị và dự định vận chuyển vào địa bàn các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã phát hiện thu giữ thêm 25 kg thuốc nổ, một khẩu súng, 19 viên đạn, một xe tải mang biển kiểm soát.
ba c một nghìn hai mươi và nhiều tăng vật có liên quan khác. Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.